Doanh nhân Việt Nam sẵn sàng bước ra biển lớn và đặt nền móng xây dựng văn hóa doanh nghiệp trường tồn.
Đây là chủ đề của Hội thảo quốc tế khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam được tổ chức vào ngày 6 tháng 9 tại Hà Nội.
Với các nội dung như doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam ứng dụng 4.0 để ra biển lớn.
Doanh nhân khởi nghiệp sáng tạo không đi một mình, năng lực chuyển hóa công nghệ và ý tưởng hình thành các sản phẩm thương mại toàn cầu.
Sẽ giúp các doanh nghiệp nắm bắt cơ hội tạo dựng những công cụ hiện đại, hiệu quả từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và xây dựng văn hóa phát triển doanh nghiệp bền vững.
Đồng thời, hội thảo là cơ hội để các doanh nghiệp khởi nghiệp có thể kết nối đam mê, chia sẻ tri thức.
Tạo dựng giá trị và tìm kiếm lời giải cho bài toán ra thị trường cho doanh nhân khởi nghiệp sáng tạo và quản trị doanh nghiệp sáng tạo.
Cũng như trong quá trình quản trị doanh nghiệp để có cái nhìn toàn cầu, đội ngũ quản trị chuyên nghiệp, vững vàng hướng tới tương lai.
Trong khuôn khổ của hội thảo, một số ứng dụng giải pháp hỗ trợ cho sự phát triển của doanh nghiệp khởi nghiệp cũng đã được đưa ra tại triển lãm sản phẩm sáng tạo.